Sáng ngày 4 tháng 6, Thành đoàn Đà Nẵng tổ chức lễ ra quân chiến dịch Thanh nguyên tình nguyện hè 2000.
Và Ngày hội thanh niên chung tay bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chương trình Thanh niên tình nguyện hè 2017 với chủ đề Tuổi trẻ Đà Nẵng chung tay xây dựng nông thôn mới và đô thị văn minh.
Triển khai từ nay đến hết ngày 31 tháng 8 với nhiều nội dung hỗ trợ cộng đồng.
Các tình nguyện viên sẽ tham gia xây dựng nông thôn mới, tiếp sức mùa thi, tiếp sức đến trường.
Tham gia xây dựng văn minh đô thị và các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn, hướng về biên giới biển đảo.
Đây là hoạt động hè được tổ chức hàng năm của thành phố Đà Nẵng, hoạt động nhằm phát huy vai trò xung kích, tình nguyện.
Của đoàn viên thanh niên thành phố, đồng thời đây cũng là dịp để thanh niên Đà Nẵng chung tay hưởng ứng Ngày môi trường thế giới.
Mùng 5 tháng 6 với chủ đề Sống hài hòa với thiên nhiên, đồng hành với chiến dịch thanh niên tình nguyện hè.
Doanh nghiệp đã trao tặng 50 bồn chứa nước dung tích 500 lít trị giá 100 triệu đồng cho bà con nghèo tại huyện Hòa Vang và 100 triệu đồng cho các công trình thanh niên.